Những trở ngại để khu vực tư nhân Việt Nam phát triển và trở thành khu vực dẫn đầu đã được nhận diện.
Đó là những yếu kém trong đảm bảo quyền tài sản, khó tiếp cận các nhân tố sản xuất, tiếp cận vốn, đất đai, thông tin, cơ sở hạ tầng.
Về mặt pháp lý, điểm yếu lớn nhất là khuôn khổ bảo đảm quyền sở hữu tư nhân và cạnh tranh tự do, công bằng.
Mặt khác, sự yếu kém còn nằm ở chính các doanh nghiệp tư nhân về nhận thức pháp luật và thị trường, tầm nhìn phát triển và mạng lưới hợp tác.
Nhờ tăng trưởng khá trong những tháng đầu năm nay, khối lượng xuất khẩu gạo của Việt Nam đã đạt mức cao nhất trong 3 năm qua.
Theo số liệu của Hiệp hội Lương thực Việt Nam, tính đến ngày 11 tháng 9, xuất khẩu gạo cả nước đạt 4,886 triệu tấn.
Con số này cao hơn so với cùng kỳ từ năm 2015 tới năm 2017, thậm chí vượt qua lượng xuất khẩu của cả năm 2017.
Tuy kết quả xuất khẩu những tháng đầu năm nay khả quan, nhưng nhiều chuyên gia dự báo kim ngạch xuất khẩu những tháng còn lại của năm.
sẽ gặp khẩu lượng cao nhất trong ba năm qua
Không ít khó khăn. Việc gạo nếp bị áp thuế đến 50% khi xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc dẫn đến khó khăn trong việc tiếp cận thị trường.
Hiện tại cá tra ở đồng bằng sông Cửu Long tăng giá kỷ lục, khiến người nuôi lãi từ 6.000 đến 7.000 đồng một kg.
Có loại đã chạm mốc 36.000 đồng một kg. Đây là mức giá cao nhất trong gần 20 năm qua.
Theo các doanh nghiệp thủy sản, thị trường lớn nhất là Trung Quốc bắt đầu gia tăng nhập khẩu dẫn đến cung không đủ cầu.
Giá cá tra nước ta xuất khẩu vào Mỹ cũng đang có mức cao nhất trong các thị trường với khoảng 5 đô la Mỹ.
Còn Hiệp hội Cá tra của Việt Nam cho biết, cá tra tăng giá cao do nguồn cá nguyên liệu phục vụ cho chế biến xuất khẩu đang bị thiếu hụt.
Vùng cá nguyên liệu tự thả nuôi của các doanh nghiệp không còn nhiều nên buộc phải ra bên ngoài tìm mua cá cha của nông dân.
Đẩy giá tăng cao để thu mua được cá.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, ứng dụng công nghệ thông tin đóng một vai trò quan trọng và đem lại những hiệu quả to lớn.
Trong công cuộc hiện đại hóa công tác quản lý thuế.
Việc ứng dụng công nghệ hiện đại đã tiết kiệm thời gian và chi phí cho các doanh nghiệp và chi phí hành chính cho cơ quan thuế.
Nhờ đó, nâng cao hiệu quả của hoạt động quản lý.
Trong tiến trình đó, phải kể đến những lợi ích to lớn của việc ứng dụng rộng rãi hóa đơn điện tử.
Hóa đơn điện tử là tập hợp các thông điệp dữ liệu điện tử về bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ.
Được khởi tạo, lập, gửi, nhận, lưu trữ và quản lý bằng phương tiện điện tử.
Theo chủ trương của Thủ tướng Chính phủ, năm 2018 sẽ triển khai sử dụng hóa đơn điện tử rộng rãi trên cả nước.
Đây được đánh giá là bước đột phá cải cách thủ tục hành chính trong việc đăng ký và sử dụng hóa đơn của doanh nghiệp.
Hóa đơn điện tử đang dần dần được các doanh nghiệp sử dụng rộng rãi, thay thế cho hóa đơn giấy truyền thống.
Hóa đơn điện tử sẽ trở thành phổ biến mà đại bộ phận doanh nghiệp sẽ phải dùng cái hóa đơn này.
Sẽ có hai loại hóa đơn điện tử, đó là hóa đơn điện tử doanh nghiệp và hóa đơn điện tử cơ quan thuế.
Hóa đơn điện tử doanh nghiệp là các doanh nghiệp giao dịch với nhau thông qua một cái tổ chức cung cấp trung gian về hóa đơn điện tử.
Thí dụ như Visa, Misa, thí dụ như Viettel, thí dụ như VNPT.
Và thông qua các giao dịch này thì thông tin từ người bán, người mua đã được kết nối với nhau, chuyển đến cái bộ phận trung gian này và sẽ chuyển đến cơ quan thuế.
Ngoài những lợi ích đem lại cho công tác quản lý, hóa đơn điện tử cũng mang lại nhiều lợi ích.
Cũng như hiệu quả đối với hoạt động của doanh nghiệp, là cơ sở giúp cho việc kê khai thuế, nộp thuế đúng quy định.
Bắt kịp với xu thế đó, một số công ty công nghệ cũng đã sáng tạo, cung cấp những ứng dụng phần mềm về hóa đơn điện tử.
Góp phần đẩy nhanh quá trình số hóa phương thức thực hiện các nghiệp vụ về thuế.
Giải pháp hóa đơn điện tử của Visa Mi Invoice hiện nay là giải pháp đầu tiên tích hợp thành công công nghệ blockchain.
Giúp cho các doanh nghiệp và cơ quan thuế, người mua hàng, người bán hàng, tất cả các cái giao dịch đấy đều được an toàn, bảo mật và minh bạch.
Từ đó thì giúp cho các cơ quan thuế.
Có thể kiểm soát được tình hình phát hành hóa đơn của các doanh nghiệp và giúp cho các doanh nghiệp tiết kiệm được trên 80% chi phí.
Hóa đơn điện tử nó cho phép là liên thông giữa người bán và người mua.
Như vậy là doanh nghiệp không phải lo lắng cái chuyện mình mua phải hóa đơn thì ngày mai doanh nghiệp đã bỏ trốn.
Đấy là cái lợi ích đầu tiên ai cũng nhìn thấy.
Cái lợi ích thứ hai nó gắn với phần mềm bán hàng, cho nên là một việc thôi nó giải quyết được hai ba khâu.
Cái thứ ba là chúng ta có thấy là trong cái tổ chức quản trị doanh nghiệp.
Cũng như việc lưu trữ thì doanh nghiệp tiết kiệm được cái chi phí về in ấn này.
Chi phí về bảo quản này, chi phí về lưu trữ này và chi phí về vận chuyển này.
Với những tiện ích nêu trên, việc sử dụng hóa đơn điện tử cũng sẽ góp phần nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người nộp thuế.
Trong việc quản lý và sử dụng hóa đơn chứng từ.
Trong tương lai, bên cạnh hóa đơn điện tử, hy vọng rằng ngành thuế sẽ tiếp tục chú trọng đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Nâng cao chất lượng quản lý, cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đề ra các giải pháp huy động nhiều nguồn lực, gồm từ ngân sách, nguồn vốn từ xã hội.
Từ khu vực ngoài nhà nước, từ đầu tư trực tiếp nước ngoài với tổng vốn cần huy động vào khoảng 2,86 triệu tỷ đồng.
Để đầu tư các cơ sở hạ tầng, phát triển kinh tế xã hội thành phố trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, sẽ huy động tối đa nguồn vốn.
Ngân sách thành phố và các nguồn vốn huy động từ ngân sách nhà nước như nguồn vốn thu từ cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, từ việc sắp xếp lại và xử lý nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
cũng như từ thuế, phí và lệ phí, tăng cường vốn xã hội hóa.
Trong tổng vốn đầu tư 2 867.357 tỷ đồng, thành phố sẽ huy động nguồn lớn nhất là vốn từ khu vực ngoài nhà nước khoảng 1 727.193 tỷ đồng.
Tiếp đó là vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI khoảng 575.442 tỷ đồng.
Còn lại là vốn ngân sách 219.351 tỷ đồng, vốn từ khu vực nhà nước 564.722 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu khả thi dự án đầu tư hệ thống vé điện tử thông minh trong lĩnh vực vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt trên địa bàn thành phố.
Trong đó, cần lưu ý việc ứng dụng các công nghệ mới như thanh toán bằng thẻ ngân hàng.
Bằng điện thoại thông minh và sẵn sàng cho việc mở rộng, tích hợp với các hệ thống vận tải hành khách.
Khối lượng lớn sắp đưa vào khai thác như metro, xe buýt nhanh. Đồng thời, đề xuất các giải pháp phù hợp.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố, mỗi ngày đơn vị phải in 1 triệu vé giấy.
Phục vụ 20.000 chuyến xe buýt với 1 triệu lượt hành khách đi lại, dẫn đến chi phí in và phát hành vé.
Rất tốn kém, không hiệu quả, làm tiêu tốn hơn 100 tỷ đồng mỗi năm. Do đó, việc xây dựng thẻ thanh toán.
Điện tử tích hợp các hệ thống thu phí thông minh, áp dụng công nghệ thanh toán không tiếp xúc là cần thiết.
mang đến sự tiện lợi cho người dùng và đơn vị vận tải.
Để phục vụ hành khách đi tàu du lịch Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, từ ngày
Tháng 10, ga Sài Gòn đã tiến hành bán 300.000 vé tàu cho hành khách đi tàu trên các tuyến đường sắt Bắc Nam.
Trong ngày mở bán đầu tiên, đã có 14.500 lượt hành khách truy cập qua các điểm bán vé và các đại lý bán vé.
Thuộc đường sắt Việt Nam như ứng dụng ví điện tử Momo, ứng dụng Viettel Pay qua tổng đài bán vé.
Tại ga Sài Gòn và các nhà ga. Tính đến 10 giờ ngày 2 tháng 10 năm 2018, đã có 78.635 chỗ đặt thành công.
Trong đó 27.740 vé đã thanh toán. Để phục vụ công tác bán vé tàu Tết, hiện nay.
Gà Sài Gòn đã phối hợp với các đơn vị liên quan như công ty FPT.
Công ty Post, ngân hàng VIB thành lập tổ chỉ đạo chốt trực tại ga Sài Gòn để hỗ trợ.
Hướng dẫn hành khách trong công tác đặt chỗ, thanh toán tiền và in vé.
Kể từ khi bán vé đến thời điểm này, nhìn chung hệ thống bán vé qua mạng và tại các nhà ga.
Các điểm bán vé, đại lý không xảy ra sự cố nào về đường truyền.
Tình hình an ninh trật tự tại ga Sài Gòn được bảo đảm.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh vừa công bố hợp đồng dự án đường cao tốc Vân Đồn Móng Cái.
Theo hình thức đối tác công tư PPP.
Hợp đồng xây dựng, kinh doanh, chuyển giao BOT.
Hợp đồng này được ký giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và liên danh gồm 3 công ty.
Đây là dự án có tổng mức đầu tư hơn 11.100 tỷ đồng và nhà nước không tham gia góp vốn đầu tư.
Dự án đường cao tốc sẽ đi qua 4 huyện và thành phố Móng Cái thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Có tổng chiều dài xây dựng là 80,2 km.
Dự kiến thời gian thực hiện hợp đồng là 20,39 năm, thời gian thu phí là 18,56 năm.
Mức giá sử dụng dịch vụ đường bộ được áp dụng cho 3 năm đầu đưa vào thu phí là 1.500 đồng một km.
Và 2.100 đồng một km tùy theo trọng tải và số ghế của xe khi lưu thông.
Mức tăng phí dịch vụ sử dụng đường bộ cho các năm tiếp theo tạm tính là 18% trên 3 năm.
Theo quy hoạch đến năm 2050, Hà Nội sẽ có 10 tuyến đường sắt đô thị với tổng chiều dài 417,8 km.
Trong đó có 5 tuyến đi trong khu vực trung tâm.
Tuyến kết nối đến các đô thị vệ tinh và vùng ven.
Khi hoàn thành thì các tuyến đường sắt đô thị này sẽ tạo nên hệ thống giao thông công cộng hoàn chỉnh, hiện đại của thủ đô.
Hà Nội sẽ có 10 tuyến đường sắt đô thị vào năm 2050.
Cụ thể, có hai tuyến số 1 và 2A do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Tuyến số 1 Ngọc Hồi, Yên Viên, Như Quỳnh.
Tuyến số 2 Cát Linh Hà Đông dài 13 km đã hoàn thành 98% khối lượng xây dựng.
Đang chạy thử liên động toàn tuyến.
Dự kiến sẽ được vận hành khai thác thương mại trước Tết Nguyên đán 2020.
Thành phố Hà Nội cũng đang làm chủ đầu tư hai dự án đường sắt đô thị số 2 và số 3.
Tuyến đường sắt số 2 Nội Bài Thượng Đình Bưởi.
Tuyến đường sắt đô thị số 3 Trôi, Nhổn, Yên Sở.
Ba đoạn tuyến đường sắt đô thị đang làm thủ tục nghiên cứu báo cáo tiền khả thi gồm.
Tuyến số 2, đoạn Trần Hưng Đạo, Thượng Đình.
Tuyến số 5 đoạn Văn Cao Hòa Lạc.
Tuyến số 3, đoạn ga Hà Nội, Hoàng Mai.
Ngoài ra, Hà Nội còn 4 tuyến đường sắt đô thị chưa triển khai thực hiện.
Đều nằm trong quy hoạch từ nay đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong quý 3 năm 2018, số lượng căn hộ chào bán cũng như doanh số bán hàng.
Tại thị trường bất động sản Hà Nội có xu hướng giảm.
Về vị trí, phía Tây và phía Nam thành phố tập trung nhiều dự án đã mở bán hoặc sắp mở bán.
Có gần 5.000 căn hộ được chào bán từ.

Các dự án nằm tại khu vực phía Tây và Nam chiếm tới hơn 70% nguồn cung mở bán trong quý.
Về doanh số bán hàng, 4.300 căn hộ được ghi nhận đã bán trong quý 3, giảm 27% so với quý trước.
Diễn biến giá tại tất cả các phân khúc không có biến động nào đáng kể.
Theo đánh giá của CBRE, người mua nhà đã có tâm lý chờ đợi các dự án mở bán vào cuối năm để có thêm nhiều lựa chọn.
Vào thời điểm cuối năm, các doanh nghiệp cũng thường đưa ra các chương trình khuyến mại, yêu đãi cho khách hàng.
Trong quý 4, dự kiến các dự án lớn trung cấp quy mô lớn như VinCity Ocean Park, Gia Lâm, VinCity Tây Mỗ, Đại Mỗ sẽ được chào bán.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại lúc 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 thứ tư, 10 giờ 30 thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.